Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã điều tra, xác định được danh tính của tàu hàng đâm chìm tàu cá của ngư dân.
Đang đánh bắt hải sản tại vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định rồi bỏ chạy.
Vào ngày mười tháng 4, khi đang đánh bắt trên vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, tàu cá PI 40087 TS.
Do ông Võ Trọng Lưu, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên làm thuyền trưởng.
Trên tàu có ba lao động thì bị một tàu hàng đâm chìm rồi bỏ chạy.
Ba ngư dân may mắn được một tàu khác cứu sống.
Sau khi vào bờ, ông Võ Trọng Lưu đã báo cáo sự việc đến các cơ quan chức năng.
Để nhờ điều tra xác minh tàu hàng đã gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Thông qua lịch trình ra vào cảng Quy Nhơn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định phát hiện tàu biển.
Có tên Pacific Express Sài Gòn, quốc tịch Việt Nam, thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vận tải biển Gemadept có các đặc điểm nhận dạng giống như ông Võ Trọng Lưu miêu tả.
Và có nhật ký, kế hoạch hành trình trùng khớp với thời gian địa điểm tàu cá gặp nạn.
Hiện tàu hàng Pacific Express đã ủy quyền cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và tiếp vận quốc tế Interlock phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan để giải quyết bồi thường cho ngư dân.